Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị tổng kết 50 năm giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh nhằm đánh giá thực hiện 50 năm qua và nhiệm vụ trong 50 năm tới.
Cùng dự có đồng chí Nguyễn Sinh Hùng, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Chủ tịch Quốc hội cùng các đồng chí lãnh đạo các bộ ngành trung ương và địa phương.
Cách đây vừa tròn 50 năm, vào 9 giờ 47 phút ngày 2 tháng 9 năm 1969.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vĩnh biệt chúng ta.
Ngay sau khi Bác mất, được sự giúp đỡ to lớn của Đảng, Nhà nước, nhân dân Liên Xô.
Trực tiếp là các chuyên gia y tế Liên Xô đã cùng với các bác sĩ Việt Nam bắt tay vào những công việc kỹ thuật đầu tiên vô cùng quan trọng.
Để giữ gìn lâu dài thi hài của Chủ tịch Hồ Chí Minh và phục vụ tang lễ tại hội trường Ba Đình.
Trong 6 năm chiến tranh, các chuyên gia Liên Xô đã sát cánh cùng cán bộ Việt Nam vượt qua mọi khó khăn gian khổ.
Trong điều kiện khí hậu khắc nghiệt.
Để gìn giữ nguyên vẹn và bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong 50 năm qua, Ban Quản lý Lăng, Bộ Tư lệnh Bảo vệ Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã quán triệt.
Thực hiện nghiêm sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Quân ủy Trung ương và Bộ Quốc phòng.
Chủ động phối hợp, hiệp đồng triển khai và hoàn thành tốt, hoàn thành toàn diện nhiệm vụ thường xuyên và đột xuất.
Trong đó có nhiệm vụ giữ gìn lâu dài, bảo vệ tuyệt đối an toàn thi hài Chủ tịch Hồ Chí Minh, hoàn thành xuất sắc.
Quản lý, khai thác an toàn, hiệu quả hệ thống thiết bị kỹ thuật, bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối công trình lăng.
Quảng trường Ba Đình, đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ và khu di tích K9, đón tiếp phục vụ chu đáo, an toàn nhân dân.
Khách quốc tế đến viếng Bác, tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, tham quan khu di tích K9 và tổ chức các sinh hoạt chính trị, văn hóa tại khu vực.